Chiều qua, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng lực lượng chức năng đã mật phục vây bắt được Đặng Bảo Duy, tên gọi khác là Cơ Duy, 28 tuổi, trú tại xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Đây là phạm nhân trại giam Đại Bình đã bỏ trốn khi được đưa đi bệnh viện khám bệnh trước đó.
Thời điểm trên phát hiện Duy điều khiển xe máy chở theo một thanh niên khác chạy qua trạm thu phí Định An, lực lượng công an huyện Đức Trọng đã ập vào khống chế bắt giữ.
Khi bị bắt, cả hai người mặc áo mưa nhằm ngụy trang để qua mặt lực lượng công an.
Người thanh niên đi cùng Duy là Huỳnh Minh Trí, 27 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang, có tiền án 18 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Trí và Duy quen nhau vào năm 2014 khi ở cùng trại giam.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận sau khi được đưa đến bệnh viện 2 Lâm Đồng khám bệnh, Duy đã lợi dụng sơ hở bỏ trốn về Nha Trang.
Duy tìm gặp Trí, cả hai dùng xe máy để về huyện Lâm Hà.